Bộ Y tế vừa có thông tư 09/2019 về hướng dẫn thẩm định điều kiện ký hợp đồng khám chữa bệnh.
Bảo hiểm y tế ban đầu, chuyển dịch vụ cận lâm sàng và một số trường hợp thanh toán trực tiếp.
Chi phí trong khám chữa bệnh bảo hiểm y tế. Theo đó, việc chuyển thực hiện dịch vụ cận lâm.
Sàng được thực hiện theo nguyên tắc phù hợp với yêu cầu về chuyên môn kỹ thuật trong khám chữa.
Bệnh, bảo đảm quyền lợi của người tham gia bảo hiểm y tế và theo danh mục. Trong đó.
Thông tư quy định rõ trường hợp một dịch vụ cận lâm sàng được thực hiện tại nhiều cơ sở tiếp nhận.
Trong một lần chỉ định, quỹ bảo hiểm y tế chỉ thanh toán cho một lần thực hiện dịch vụ cận lâm.
Sàng đó, cơ sở tiếp nhận thực hiện dịch vụ cận lâm sàng không được thu thêm chi phí về khám bệnh.
Và thực hiện dịch vụ cận lâm sàng của người bệnh.